Ghi nhận đến sáng ngày 15 tháng 3, tại bản Hủy Cám, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên đã có 8 con lợn bị chết và nhiều con khác đang bị ốm.
Chính quyền huyện đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ số lợn theo quy định.
Bản Hủy Cắm là bản sống độc lập, cách xa với các bản khác do số lượng nuôi trong bản hơn 100 con.
Do đó, huyện Mường Ảng đang lên phương án để tiêu hủy toàn bộ số lợn này để khoanh vùng dập dịch, phòng lây lan sang các khu vực khác.
Như vậy, tính đến hết ngày 15 tháng 3, toàn tỉnh Điện Biên đã có hai huyện là Tuần Giáo và Mường Ảng với 13 bản thuộc 5 xã có dịch tả lợn châu Phi.
Các địa phương đã tiêu hủy hơn 70 con lợn mắc bệnh trong vùng dịch.